Tiếp tục kỳ họp thứ ba của Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội vào sáng ngày hôm nay, mùng 6 tháng 12.
Với sự tán thành của đa số đại biểu có mặt, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã thông qua nghị quyết về dự án công trình trọng điểm.
Kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016-2020 của thành phố Hà Nội.
Danh mục các lĩnh vực đầu tư kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội ưu tiên phát triển của địa phương.
Theo tờ trình của Ủy ban Nhân dân thành phố, Hà Nội đã rà soát và đề xuất danh mục dự án, công trình trọng điểm của thành phố.
Giai đoạn 2016-2020 với tổng số công trình trọng điểm là 52 dự án, tổng mức đầu tư khoảng trên 500.000 tỷ đồng.
Nhu cầu vốn đầu tư giai đoạn 2016-2020 khoảng trên 217.000 tỷ đồng.
Trong đó, lĩnh vực hạ tầng giao thông đô thị có 38 dự án.
Với tổng mức đầu tư khoảng 452.000 tỷ đồng, nhu cầu đầu tư giai đoạn 2016-2020 khoảng gần 189.000 tỷ đồng.
Để thực hiện hiệu quả các dự án, công trình trọng điểm của thành phố giai đoạn hai nghìn.
Thành phố Hà Nội nhấn mạnh cần tập trung các giải pháp huy động nguồn lực để đầu tư đáp ứng nhu cầu đầu tư cho các công trình trọng điểm.
Trong những năm tới, ưu tiên tập trung phân bổ vốn xây dựng cơ bản cho các dự án, công trình trọng điểm.
Cùng với đó là rà soát phương án xác định quỹ đất, tổ chức đấu giá quyền sử dụng đất để tạo nguồn vốn cho các công trình trọng điểm của thành phố.